Của đất nước. Mâu thuẫn giữa mấy đứa trẻ thì có thể phân giải sau, nhưng thái độ thách thức hống hách của một em học sinh cần giáo dục lại.
Chưa cần biết các con học được kiến thức gì từ nhà trường.
Nhưng cái đầu tiên cần đảm bảo là môi trường bình đẳng, nhân văn.
Và học cách biết yêu thương nhau cho cộng đồng.
Đây là việc của nhà trường và phụ huynh.
Rõ ràng nhà trường đã không làm phụ huynh cảm thấy tin tưởng.
Bức xúc với phương án giải quyết của nhà trường.
Cộng đồng mạng tại Việt Nam đã đồng loạt đánh giá một sao.
đối với ngôi trường này trên Google.
Rất nhiều bình luận cho rằng.
Nhà trường đã thiếu trách nhiệm đối với học sinh cũng như phụ huynh.
Bên cạnh các đánh giá một sao trên Google.
Cộng đồng mạng còn tràn sang tấn công các nền tảng mạng xã hội khác của ngôi trường này.
Bao gồm cả Facebook và YouTube.
Tuy nhiên, cư dân mạng cũng có những ý kiến cho rằng.
Không nên ủng hộ một phía khi sự việc chưa rõ ràng.
Yêu cầu cơ quan chức năng vào cuộc làm rõ, làm trong sạch môi trường giáo dục.
Vụ việc đang giải quyết đúng sai chưa rõ ràng.
Mà phát tán trên mạng, tôi thấy không hợp lý.
Liên quan cần phải bình tĩnh, tuân thủ pháp luật và quy định của trường để giải quyết ổn thỏa.
Phụ huynh nên ngồi lại nói chuyện đã.
Chứ chưa gì đã thách thức nhau.
Làm con cậy bố mẹ như thế, lần sau sẽ tiếp tục tái diễn.
Không phải tự nhiên mà các cháu đánh nhau.
Bố mẹ nào cũng bênh con mình.
Nhưng có ai đã phân tích, xem xét sự bạo lực của các cháu?
Mọi việc cần phải giải quyết theo nguyên tắc của pháp luật và nguyên tắc của giáo dục.
Mọi người hãy nhìn nhận thật bình tĩnh.
Sự việc sẽ được giải quyết.
Không nên đánh giá và nhìn nhận cực đoan.
Trước những ồn ào về vụ bạo lực trong học sinh tại trường quốc tế.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị Ủy ban nhân dân tp Hcm chỉ đạo các cơ quan, đơn vị chức năng có liên quan.
Nhanh chóng xác minh thông tin và xử lý vụ việc kịp thời, đúng quy định.
Đảm bảo an toàn và ổn định tâm lý cho học sinh, giáo viên và phụ huynh.
Theo cư dân mạng, mục tiêu cuối cùng đạt được trong câu chuyện bạo lực học đường là giáo dục.
Cách, cách hành xử, ứng xử của học sinh.
Chứ không phải là câu chuyện phủi bỏ trách nhiệm hay ai thắng, ai thua.
Cách ứng xử nhân văn của nhà trường và phụ huynh mới là cách giáo dục tốt nhất trong trường hợp này.
Để nó trở thành khuôn mẫu hành vi ứng xử cho học sinh noi theo trong những trường hợp sau.
Chứ không phải việc bênh con một cách quá đáng.
Thì con sẽ luôn luôn ỷ lại và nhân cách của con sẽ bị méo mó sau này.
Nó sẽ ảnh hưởng rất nhiều hệ lụy về sau, chứ không chỉ là vấn đề trước mắt này.
Vậy nên, bố mẹ.
Phải có cách hành xử đúng.
Mọi hành vi của người lớn, thầy cô giáo và cha mẹ.
Là những tấm gương để các em soi vào học tập.
Nó gây ảnh hưởng rất nhiều từ suy nghĩ đến hành vi lối sống của các em.
Bạn nghĩ sao về việc ứng xử với bạo lực học đường?
Hãy chia sẻ quan điểm của mình với fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn.
Dẫn vào cảng Tiên Sa từ lâu thì đã trở thành nỗi ám ảnh của người đi đường.
Bởi không ít các vụ tai nạn xảy ra tại đây.
Chủ yếu là giữa xe đầu kéo và xe máy.
Nguyên nhân chính là do người điều khiển xe máy đi sai làn đường, phần đường.
Để tránh xung đột giữa các phương tiện thì Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Cũng đã tiến hành cải tạo lại nút giao, phân làn cho từng nhóm phương tiện.
Tuy nhiên thì vẫn còn rất nhiều trường hợp người dân đi vào làn đường.
Dành riêng cho xe ô tô gây mất an toàn giao thông.
Và nguy cơ tai nạn xảy ra cũng là điều dễ hiểu.
Làn đường dành cho từng nhóm phương tiện được phân chia tách bạch.
Cụ thể xe máy, xe bốn chỗ, xe tải nhỏ, xe đạp đi riêng làn trong cùng.
Còn làn ngoài dành cho xe ô tô, xe tải lớn, container.
Biển chỉ dẫn đã được lắp đặt trực quan như thế này.
Nhưng thực tế không phải ai cũng chấp hành theo.
Một số phương tiện xe máy vô tư rẽ vào làn đường dành cho ô tô.
Một người rẽ, rồi nhiều người khác cũng rẽ theo.
Rất nguy hiểm vì nó sẽ là gây ra cái tai nạn, rất là nhiều trường hợp mà đi trái làn đường sẽ xảy ra những cái tai nạn rất là thương tâm. Mà con người theo tôi thì nghĩ là người dân khi chấp hành giao thông thì phải tuân thủ theo các cái biển báo mà các cơ quan sở ban ngành đã đặt ra để đảm bảo cho cái việc an toàn giao thông cũng như tính mạng của từng người cũng như từng gia đình.
Có nhiều người họ cũng không biết, họ cũng không để ý là cái làn đường dành cho ô tô.
Thì họ vẫn còn một số trường hợp đi vô cái làn đường dành cho xe ô tô.
Họ đi vô cái làn đường ô tô trong khi xe container đi lên cũng có mấy chiếc đó.
Nhìn cũng còn nguy hiểm.
Cách điểm đen đoạn rẽ lên cầu Tuyên Sơn chừng.

Đã lập chốt ngăn không cho phương tiện đi sai làn.
Tất cả phương tiện đều chấp hành.
Tuy nhiên ngay sau đó, rất nhiều xe máy cố tình đi sai làn chỉ để chuyển hướng cho nhanh.
Đơn cử như chiếc xe máy này đi sai làn đường còn chắn đầu ô tô.
Còn người vi phạm lúc nào cũng có hàng tá lý do để biện minh.
Không để ý luôn, nói chung không để ý.
Chứ để ý thì mất chi đâu.
Với lại hồi nãy mà chú công an mà chỉ rải như đây thì không đến nổi chi rồi.
Tôi thì mới đi.
Nên là tôi cũng chưa biết được.
Hôm nay thì gặp mấy anh cảnh sát giao thông mình chặn lại.
Và anh hướng dẫn chỉ dẫn cho tôi là lưu ý lại khi mà tham gia giao thông lần sau.
Mỗi ngày trên tuyến đường dẫn vào cảng Tiên Sa dài 14 km.
Có 1.500 đến 2.000 phương tiện xe đầu kéo, xe tải lớn lưu thông.
Cao điểm liên tiếp 3 tháng đầu năm 2021.
Toàn tuyến đã xảy ra 11 vụ tai nạn, làm 8 người tử vong tại chỗ.
Sáu người bị thương.
Nạn nhân là người điều khiển xe máy khi di chuyển vào làn dành cho ô tô.
Rơi vào điểm mù và xảy ra va chạm.
Trong quá trình triển khai cái chương trình mà phân làn này.
Chỗ bên sở giao thông cũng đã tập trung lực lượng thanh tra giao thông.
Cùng với lực lượng cảnh sát giao thông của chúng tôi.
Là nhắc nhở người dân.
Chấp hành cho tốt những quy định về trật tự an toàn giao thông.
Trong quá trình nhắc nhở đến ngày 15 tháng 2.
Thì chúng tôi dừng nhắc nhở và triển khai xử lý những người vi phạm như thế này.
Hiện trên tuyến đã hoàn thành việc cải tạo và đưa vào sử dụng từ tháng 2 năm 2022.
Sau thời gian ra quân tuyên truyền và nhắc nhở.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã ra quân xử phạt.
Và vẫn còn rất nhiều trường hợp vi phạm.
Từ ngày 1 tháng 12 năm 2021.
Thì đoạn đường Nê Văn Hưu tới cầu Tiên Sơn là đặt biển báo cấm.
Nội dung là cấm đi vào loại xe đang điều khiển là cấm đối với xe mô tô, xe máy.
Nếu xe máy đi vào khu vực này sẽ bị xử phạt có mức hình phạt là 500.
Và bị áp dụng biện pháp bổ sung là tước giấy phép.
Quyền sử dụng giấy phép lái xe 2 tháng.
Quan sát biển báo là trách nhiệm của người đi đường.
Để đảm bảo an toàn cho chính bản thân.
Bởi không phải lúc nào lực lượng chức năng cũng có mặt trên đường.
Để hướng dẫn, nhắc nhở từng người chấp hành luật giao thông đường bộ.
Vâng, hình ảnh mà quý vị đang thấy ở đây.
Chính là hình ảnh ở trên một con phố.
Tại khu vực Cầu Giấy, Hà Nội vào chiều ngày hôm qua.
Vâng, mưa lớn trong vòng vài giờ.
Thì không chỉ khiến cho đoạn đường này.
Mà hàng loạt khu vực khác tại thủ đô.
Chìm trong biển nước.
Giao thông nhiều điểm gần như là bị tê liệt.
Vâng, thưa quý vị, mưa rồi là ngập úng là một câu chuyện.
Đến hẹn lại lên trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Chỉ khác một điều là năm nay thì mưa ngập sớm hơn.
So với những năm trước.
Tầm hơn một tháng.
Vậy đâu là nguyên nhân và làm sao để tìm ra lời giải?
Cho bài toán khó này.
Một góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay.
Chúng tôi đã có cuộc trao đổi với giáo sư tiến sĩ.
Trần Hiếu Nhuệ.
Phó Chủ tịch Hội Bảo vệ Thiên nhiên và Môi trường Việt Nam.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Trận mưa ngày 23 đến ngày 24 tháng 5.
Khiến nhiều khu vực ở Hà Nội.
Đặc biệt là khu vực ngoại thành ngập sâu trong nước.
Còn đây là trận mưa chiều ngày 29.
Nước ngập sâu.
Nhiều tuyến đường và hàng loạt xe chết máy.
Nước ngập nhiều nhà dân.
Đợt mưa này đã gây ngập úng.
Với độ sâu phổ biến từ 15 đến 25 cm.
Một số tuyến phố ngập sâu hơn.
Với độ sâu từ 25 đến 30 cm.
Điều đáng nói.
Hà Nội đã triển khai ba dự án thoát nước.
Với tổng số tiền 19.099 tỷ đồng.
Dự án thoát nước Hà Nội.
Có mức đầu tư 8.000 tỷ đồng.
Đã hoàn thành vào tháng.
năm hai nghìn mười một năm hai nghìn mười sáu
Dự án trạm bơm tiêu Yên Nghĩa.
Hà Đông, Hà Nội.
Được triển khai từ năm hai nghìn mười.
Với tổng mức đầu tư 7.464 tỷ đồng.
Dự án xây dựng cụm công trình đầu mối Liên Mạc.
Tổng mức đầu tư 3.635 tỷ đồng.
Dù được đầu tư hàng nghìn tỷ đồng.
Nhưng sau mỗi trận mưa lớn.
Đường phố Hà Nội vẫn không thoát cảnh ngập như những ngày vừa qua.
Điều này khiến cho dư luận đặt câu hỏi.
Về tính hiệu quả của hàng loạt công trình trên.
Đầu tiên xin được cảm ơn giáo sư tiến sĩ Trần Hiếu Nhuệ đã.
dành thời gian tham gia chương trình ngày hôm nay
Của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng thưa ông.
Mấy năm gần đây thì tình trạng ngập úng tại Hà Nội.
Đặc biệt là về mùa mưa.
Đang là vấn đề nhức nhối chưa có lời giải.
Ông đánh giá như thế nào về tình trạng ngập úng hiện nay?
Tại thành phố Hà Nội.
Ngập úng đối với các đô thị.
Và đặc biệt đối với đô thị Hà Nội.
Thì luôn luôn xảy ra.
Chính quyền và nhân dân.
Thành phố Hà Nội.
Đã có được một số các dự án.
Vệ sinh môi trường.
Của JICA.
Năm 95.
Rồi 95 đến năm.
Là các dự án.
Thoát nước và vệ sinh môi trường Hà Nội.
Đã được đẩy mạnh rất nhiều.
Và có thể nói là cải thiện.
5-7 năm lại đây.
Thì hiện trạng úng ngập.
Tình trạng úng ngập.
Có được giảm sút.
Vì tác động của biến đổi khí hậu.
Các trận mưa cực đoan.
Nó rất lớn.
Đặc biệt là cái đại lộ.
Thì các đường.
Đường hầm ở dưới đấy.
Thì có bị ngập úng.
Một số ngày.
Có ý kiến cho rằng.
Nguyên nhân gây ra cái tình trạng ngập úng.
Tại đường phố Hà Nội.
Thì thủ phạm.
Chính là việc tốc độ.
Đô thị hóa quá nhanh.
Cộng với việc quy hoạch.
Hệ thống giao thông đô thị.
Của thành phố.
Chưa có tầm nhìn chiến lược.
Quan điểm ông.
Về vấn đề này như thế nào?
Cái việc xây dựng.
Không theo kịp.
Với sự phát triển.
Của đô thị.
Đúng là như vậy.
Cái hồ.
Ở phía Tây.
Hồ điều hòa.
Phải xây dựng.
Nhưng mà vì.
Đô thị hóa.
Thì dành đất.
Để xây dựng.
Các hồ đó.
Thì theo tôi hiểu.
Các cái công trình.
Các nhà ở.
Các đường xá.
Cho nên là.
Cái diện tích.
Các hồ đó.
Ở phía Tây.
Của Hà Nội đấy.
Và thậm chí.
Phá quy hoạch.
Hoặc là phía.
Ở Hà Nội này.
Cái khu vực.
Các cái hồ.
Cũng bị hạn chế.
Cái khu Yên Sở.
Theo tôi nhớ.
Theo tôi hiểu.
Cái diện tích.
Có ý kiến khác.
Cho rằng là.
Của Hà Nội.
Đã bộc lộ.
Nhiều điểm lạc hậu.
So với sự phát triển.
Đô thị hóa.
Và điều kiện khí hậu.
Thời tiết hiện nay.
Thì ông đánh giá như thế nào?
Về nhận định này?
Khi thiết kế xây dựng.
Thì bao giờ.
Người ta cũng phải chấp nhận.
Thời gian ông ngập.
Và làm ảnh hưởng.
Và sản xuất.
Trong mấy ngày vừa rồi đấy.
Có xảy ra.
Không trầm trọng lắm.
Trầm trọng hơn.
Vâng, thực tế.
Thì Hà Nội.
Đã rất là nỗ lực.
Trong việc đưa ra.
Những giải pháp.
Để khắc phục.
Tình trạng ngập úng.
Phải chăng là.
Những cái nỗ lực vừa rồi.
Thì chưa có hiệu quả.
Phải không thưa ông?
Các giải pháp.
Với quan điểm.
Một người làm.
Công tác thoát nước.
Chúng tôi cho rằng.
Khi thiết kế.
Thì vẫn phải chấp nhận.
Thời gian ngắn.
Có thể độ khoảng năm.
Ở một số nơi.
Không chấp nhận.
Tưới hàng ngày.
Thì rất là nguy hiểm.
Thì chỉ có một số.
Nơi ngập úng.
Và với thời gian.
Cái đại lộ Thăng Long.
Là có một số.
Ống chui qua đường.
Thì có bị.
Cũng ngập thật.
Vâng thưa ông.
Để giải.
quyết tình trạng
Ngập úng hiện nay.
Thì Hà Nội.
Cần đưa ra.
Những giải pháp.
Như thế nào?
Ở khu vực.
Phía Tây đấy là.
Có mấy cái.
Khu vực nhỏ.
Nhớ là cái.
Hoàng Minh Giám.
Có một cái hồ.
Nhỏ tí tẹo.
Vài ba hectare.
Trong khi yêu cầu.
Của Hà Nội.
Và mỗi hồ.
5-10 hectare.
Với chiều sâu.
Trung bình là.
Các cái hộ đó.
Là chưa có.
Và chưa thực hiện được.
Cho nên là.
Phải xây dựng.
Theo quy hoạch.
Làm sao thực hiện.
Thế bây giờ.
Để sửa chữa.
Có thể xây dựng.
Các hộ nhỏ.
Nhưng phải nhiều hơn.
Vẫn phải đảm bảo.
Theo một cái.
Tính toán nhất định.
Để điều tiết.
Các cái máy bơm.
Vâng, xin cảm ơn giáo sư.
Với những chia sẻ vừa rồi.